Cục Cảnh sát Giao thông cho biết, trong một tuần thì lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã kiểm tra.
Và phát hiện xử lý hơn 3.700 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, phạt tiền hơn 12,5 tỷ đồng.
Qua đó cũng cho thấy là tỷ lệ tai nạn giao thông đã giảm.
Ý thức người dân về chấp hành pháp luật an toàn giao thông được nâng lên.
Trong đó một số địa phương có kết quả xử lý vi phạm nồng độ cồn cao như Tây Ninh 308 trường hợp.
Đắk Lắc 214 trường hợp, Bắc Giang 203 trường hợp, Thành phố Hồ Chí Minh 182 trường hợp.
Vĩnh Phúc 145 trường hợp, Quảng Ninh 135 trường hợp, Gia Lai 133 trường hợp, Hà Nội 129 trường hợp.
Thanh Hóa 114 trường hợp, Hà Tĩnh 101 trường hợp, Đồng Nai 99 trường hợp, Cà Mau và Nghệ An 96 trường hợp.
Trà Vinh 93 trường hợp, Bình Phước 89 trường hợp và Yên Bái 86 trường hợp.
Liên quan đến việc người dân lo ngại ăn hoa quả, uống siro làm tăng nồng độ cồn.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết, Cục Cảnh sát Giao thông đã tổ chức hơn 150 lần lấy mẫu test đều cho ra kết quả không làm tăng nồng độ cồn.
Nếu người dân sử dụng hoa quả hay siro chỉ sau khoảng 2 đến 5 phút sẽ hết và không làm tăng nồng độ cồn.
Đối với một số ý kiến bày tỏ băn khoăn về việc dễ xảy ra tiêu cực trong quá trình xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Cục Cảnh sát Giao thông nêu rõ, về phía Đảng, Nhà nước, ngành công an đã có nhiều biện pháp phòng ngừa chống tham nhũng.
Trong quy chế dân chủ mới ban hành, người dân được quay, giám sát cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ.
Đối với kiểm tra nồng độ cồn, các tổ công tác và lực lượng chức năng luôn được camera quay lại nên khó có thể xảy ra tiêu cực.